Để mà trúng cử được vào cái Ủy ban nhân quyền.
Thì rõ ràng cả thế giới đã phải phân tích.
Đã có những cái phân tích.
Đối với Việt Nam là có đảm bảo hay không đảm bảo vấn đề con người.
Quốc gia, đất nước, chính phủ đã làm những gì?
Để cho nhân dân Việt Nam phát triển.
Để cho có được đất nước Việt Nam ổn định như ngày hôm nay.
Người dân Việt Nam được sinh sống trong một môi trường an toàn như thế nào.
Đảm bảo ra sao đối với quyền con người.
Có như vậy họ mới xét và họ đánh giá Việt Nam đủ tiêu chuẩn.
Để tham gia vào Hội đồng Nhân quyền Thế giới.

Trung tâm, chủ thể, nguồn lực quan trọng nhất.
Và là mục tiêu của sự phát triển.
Việc bảo vệ quyền con người luôn được lồng ghép.
Cụ thể hóa trong các chiến lược.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời cũng được thể chế hóa trong hiến pháp và pháp luật.
Theo đó, các quyền con người, quyền công dân.
Về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Được công nhận, tôn trọng, bảo vệ và bảo đảm theo hiến pháp và pháp luật.
Thực tế thời gian qua, Việt Nam hoàn toàn xứng đáng.
Và có thể làm tốt bất cứ vai trò quốc tế quan trọng nào.
Việt Nam đã từng trúng cử.
Và đã hoàn thành tốt vai trò thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2014.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Việt Nam đã hai lần trúng cử.
Là ủy viên không thường trực chính thức của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2000.
nhiệm kỳ hai nghìn tám hai nghìn chín
chín và nhiệm kỳ.
Kể từ khi chính thức trở thành thành viên Liên Hợp Quốc.
vào tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
1977, Việt Nam đã đóng góp hiệu quả vào hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Trong xây dựng hòa bình, phát triển và bảo đảm quyền con người.
Hiện nay, Việt Nam là điều phối viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Tại Hội đồng Nhân quyền.
Việt Nam cũng đã hoàn thành báo cáo.
theo cơ chế kiểm kiểm chứng ký của quát upr

về nỗ lực đóng góp nâng cao bảo đảm quyền con người
Bảo đảm quyền con người ở Việt Nam hiện nay.
thời gian chúng ta không phải là thành viên hội đồng nhân quyền liên hợp quốc
Thì Việt Nam cũng đóng góp hết sức mình.
Hết sức tích cực chủ động.
Vào cái việc thúc đẩy bảo đảm quyền con người.
Và vừa rồi.
Được cộng đồng quốc tế.
Ghi nhận đánh giá cao.
Đã bầu chúng ta là thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là một lần nữa.
Minh chứng cho.
Cái trách nhiệm của Việt Nam.
cái đóng góp việt nam
với các cộng đồng quốc tế
Đối với cộng đồng quốc tế.
Về vấn đề nhân quyền.
Thể hiện cái uy tín ngày càng cao của Việt Nam.
Chúng ta phát triển.
Kể cả kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội.
Trong đó quyền con người đang ngày càng được bảo đảm tốt nhất.
Và không chỉ ở Việt Nam.
Chúng ta cũng góp phần của mình.
Để bảo đảm cái quyền con người.
Trên thế giới ngày một tốt hơn.
Cái việc trông cử đấy.
Thêm một lần nữa khẳng định.
Đúng đắn cái đường lối chính sách.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Cũng như khi sự nỗ lực của toàn thể dân tộc Việt Nam.
Trong vấn đề bảo đảm quyền con người.
Sự kiện này một lần nữa khẳng định.
Cho ý chí, quan điểm đúng đắn.
Của Đảng và nhà nước ta.
Về coi trọng và phát huy hiệu quả.
Nhân tố con người trong phát triển đất nước.
Đồng thời khẳng định tính đúng đắn.
Trong đường lối đối ngoại của Đảng ta.
Trong tình hình mới.
Với sự đồng thuận và phối hợp chặt chẽ.
Trong cả hệ thống chính trị.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước.
Cùng sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Việt Nam chắc chắn sẽ hoàn thành.
Nhiệm vụ tại Hội đồng Nhân quyền.
Chung tay với cộng đồng quốc tế.
Xây dựng một thế giới hòa bình.
Bảo đảm quyền con người trong xã hội.
Thành quả của chúng ta trên lĩnh vực bảo vệ.
Bảo đảm quyền con người.
Trong 35 năm đổi mới của chúng ta.
Thì không thể phủ nhận được.
Cho nên là các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Của Việt Nam chúng ta là hoàn thành trước.
Các mục tiêu, nhiều mục tiêu chúng ta hoàn thành trước.
Như vậy thì.
Cái nhân quyền mà lớn nhất.
Mà mục tiêu của cách mạng Việt Nam.
Cũng chính là.
Cơm ăn, áo mặc là hạnh phúc của đồng bào.
Ai cũng có cơm ăn áo mặc.
Ai cũng được học hành.
Đó là mục tiêu của Bác Hồ.
Tư tưởng Bác Hồ cũng là tư tưởng.
Mục tiêu của nhà nước của chúng ta.
Của Đảng của chúng ta, của chính phủ của chúng ta.
Chúng ta thấy có một số lĩnh vực Việt Nam làm tốt.
Như là về bảo trợ xã hội.
Về xóa đói giảm nghèo.
Về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Đặc biệt là so sánh với các nước trong khu vực.
Thì Việt Nam đã có những bước tiến vượt bậc.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại.
Và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng.
Việt Nam cũng đã có những cam kết.
Để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện.
Những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng.
Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt.
Phải nói là đặc biệt tốt.
Trong các quyền về kinh tế xã hội.
Chủ trương, chính sách lấy con người là trung tâm và những thành tựu của đất nước ta.

Kinh tế xã hội.
Bảo đảm quyền con người.
Cải thiện đời sống của nhân dân.
Thuộc các dân tộc vùng miền trên cả nước.
Và trên mọi lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế, xã hội, văn hóa, giáo dục.
Tôn giáo, tín ngưỡng.
Trong đó chú trọng đến những nhóm dễ bị tổn thương.
Được thể hiện rõ trên thực tế.
Sau hơn 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Cũng như trong ứng phó.
Và phục hồi.
Hướng đến phát triển bao trùm, bền vững.
Sau đại dịch Covid-19.
Được cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Bên cạnh đó.
Việt Nam có vị trí và vai trò ngày càng cao.
Trên trường quốc tế.
Và có quan hệ hợp tác tốt đẹp với các nước.
Cũng là một lý do giúp Việt Nam.
Được các nước tín nhiệm.
Bầu là thành viên Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ.
2023-2025.
Việc Việt Nam luôn tham gia.
Và đóng góp tích cực vào các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền.
Đã giúp các nước đánh giá được.
Sự nỗ lực và khả năng tham gia.
Đóng góp của Việt Nam.
Với tư cách một nước thành viên Hội đồng Nhân quyền.
Cùng với nỗ lực trên thực tế.
Của các bộ ban ngành địa phương.
Các tổ chức xã hội.
Trong triển khai công tác thúc đẩy.
Và bảo vệ quyền con người.
Gắn với việc thực hiện các chương trình phát triển.
Kinh tế xã hội trên các lĩnh vực.
Từ trung ương đến địa phương.
Cũng như các cơ quan truyền thông.
Đã giúp cộng đồng quốc tế có thông tin thực tế.
Tránh ý kiến một chiều định kiến.
Hoặc thông tin chưa chính xác.
Hoặc chưa đầy đủ.
Từ đó hiểu đúng và đầy đủ.
Về tình hình Việt Nam.
Củng cố sự tín nhiệm đối với Việt Nam.
trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Việt Nam sẽ thực hiện các nghĩa vụ báo cáo.
Theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát.
Chu kỳ 4.
Cùng với các công ước quốc tế.
Trong lĩnh vực quyền dân sự, chính trị.
Chống phân biệt đối xử.
Quyền phụ nữ, quyền của người khuyết tật, v.v.
Với sự đồng thuận.
Và phối hợp chặt chẽ.
Trong cả hệ thống chính trị.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý của nhà nước.
Cùng sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Việt Nam chắc chắn sẽ hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ tại Hội đồng Nhân quyền.
Chung tay với cộng đồng quốc tế.
Xây dựng một thế giới hòa bình.
Mọi người dân, mọi quốc gia, mọi dân tộc.
Đều thụ hưởng thành quả phát triển.
Và tiến bộ xã hội.
Và không ai bị bỏ lại phía sau.
Thưa quý vị.
Bốn thành viên mới Hội đồng Nhân quyền.
Sẽ đảm nhiệm trọng trách trong nhiệm kỳ 3 năm.
Bắt đầu vào tháng 1 năm hai nghìn.
Với thông điệp.
Tôn trọng và hiểu biết.
Đối thoại và hợp tác.
Tất cả các quyền con người cho tất cả mọi người.
Những vấn đề ưu tiên của Việt Nam.
Nhằm bảo đảm và thúc đẩy quyền con người.
Đã, đang và sẽ tiếp tục được đẩy mạnh.
Và nâng tầm.
Việc Việt Nam trúng cử Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Có ý nghĩa quan trọng.
Và là lời khẳng định đanh thép.
Đập tan các luận điệu xuyên tạc.
Chống phá của các đối tượng.
Các tổ chức phản động thù địch.
Ở trong và ngoài nước.
Cố tình phủ nhận thành quả của Việt Nam.
Trong việc thúc đẩy quyền con người.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc.